Ngày 13 tháng 3, cụm thi đua số 3, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị thực hiện phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc năm 2017. Dự hội nghị có lãnh đạo Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Bộ Công an và lãnh đạo công an 8 tỉnh trong cụm thi đua số 3 gồm Phú Thọ, Bắc Cạn, Quảng Ninh.
Thái Nguyên, Bắc Giang, Hòa Bình, Yên Bái và Tuyên Quang.
Thảo luận tại hội nghị, đại diện lãnh đạo công an 8 tỉnh trong cụm thi đua số 3 đã tập trung.
Làm rõ các nội dung trong thực hiện phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2000.
Trong đó trọng tâm là xác định tiêu chí và thang điểm thi đua.
Tại hội nghị, lãnh đạo Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân, Bộ Công an và lãnh đạo Ủy ban Nhân dân.
Tỉnh Phú Thọ đánh giá cao vai trò, sự đóng góp của công an các tỉnh, nhất là công tác nắm.
Dự báo tình hình, tham mưu, phục vụ lãnh đạo tỉnh, giải quyết tốt các vấn đề liên quan đến an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Đồng thời tin tưởng những nội dung được thảo luận và ký giao ước thi đua tại hội nghị sẽ là động lực.
Đến năm 2017 và những năm tiếp theo, phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc của công an các tỉnh trong cụm.
Sẽ tiếp tục được triển khai sâu rộng, góp phần xứng đáng vào công cuộc đổi mới, phát triển kinh tế xã hội.
Giữ vững niềm tin của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc ở mỗi địa phương.